Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trộm chó luôn là nỗi ám ảnh của nhiều người.
Bởi những tên cẩu tặc có những hành vi vô cùng táo tợn.
Đặc biệt khi bị bắt quả tang, chúng sẵn sàng chống trả quyết liệt nhằm tẩu thoát.
Chi tiết mời quý vị cùng xem những vụ việc mà chúng tôi tổng hợp dưới đây.
Tưởng dân chơi, ai ngờ là dân trộm chó.
Đúng là thương khổ chủ bán được cái bánh gai mà mất luôn chủ chó cưng.
Đoạn clip được đăng tải trên mạng xã hội cho thấy.
Một người đàn ông đi chiếc xe Toyota Innova ngồi ở ghế phụ.
Đã hồn nhiên bế chú chó gần đó lên xe như thể là thú cưng của mình vậy.
Con chó bị bắt mất được cho biết thuộc loại poodle khá đắt tiền.
Cụ thể, sự việc diễn ra vào lúc 15 h 50 phút ngày Chủ nhật.
Một nhóm người đi ô tô tạt vào cửa hàng mua bánh gai ở Ninh Giang, Hải Dương.
Trong lúc chủ chó sơ ý, người đàn ông tiện tay bê luôn con chó.
Đang đứng ở gần đó. Đáng thương hơn khi đây là con chó mẹ.
Vẫn đang chăm một đàn chó con ở nhà.
Hiện tại chủ chó đang giáo diết truy tìm chiếc ô tô và người bắt chó.
Người này đăng tải khá nhiều tin tìm kiếm trên mạng xã hội.
Ngay sau khi được đăng tải trên mạng xã hội, clip đã thu hút được.
Đông đảo cư dân mạng, một người có tài khoản TH bình luận.
Làm đơn báo công an đi, con chó này trị giá 3 đến 3,5 triệu đồng là đủ truy tố rồi.
Thành viên khác bình luận, có cả biển số xe và video rõ ràng rồi.
Thì chạy đâu cho thoát.
Nhắc đến trộm, người ta thường nghĩ đến những kẻ túng quá làm liều.
Không ai nghĩ rằng người có xe ô tô lại tiện tay lấy đi chú chó như người đàn ông trên.
Đúng là người đẹp mà hành động không đẹp chút nào phải không quý vị?
Lại là một pha trộm chó tinh vi nữa diễn ra.
Không bình xịt hơi cay, không gậy bát chó.
Nhưng người phụ nữ vẫn nhanh chóng bắt được chú chó cưng.
Và số phận của chú chó này sẽ ra sao thì chẳng ai có thể biết được.
Theo đó, vào khoảng 19 giờ tối, một phụ nữ ngoài 40 tuổi đeo khẩu trang.
Đội mũ bảo hiểm, mặc áo đen, chạy xe máy đến một tiệm trà sữa.
Trên đường Nguyễn Trãi, phường 1, quận 5, tp hcm.
Giả vờ mua trà sữa rồi bắt trộm con chó của cửa hàng kinh doanh thú cưng bên cạnh.
Một phút lơ là thôi thì chú cún cưng của bạn đã rơi vào tầm ngắm của kẻ gian.
Vì vậy, quý vị hãy chủ động bảo vệ cún cưng của mình nhé.
Đặc biệt là không thả rông nơi công cộng, không có người trông giữ.
Đúng là kinh hoàng chưa từng thấy, vì muốn tẩu thoát bị phát hiện khi đang trộm chó.
Hai đối tượng đã bỏ chạy.
Hung hãn hơn, chúng còn dùng mã tấu cướp một chiếc xe máy để tìm cách thoát thân.
Đoạn video ghi lại cảnh hai đối tượng trộm chó dùng mã tấu cướp xe của người đi đường.
Để tẩu thoát khi bị truy đuổi.
Người đưa clip lên cũng cho biết thêm, sự việc xảy ra vào trưa ngày 25 tháng 11.
Tại địa phận thôn Lương Quy, xã Xuân Nộn, Đông Anh, Hà Nội.
Ngày 26 tháng 1.
Một ngày sau khi sự việc xảy ra, những người dân chứng kiến vẫn chưa hết bàng hoàng.
Chị Hồ Thị Thu Hằng là chủ của con chó bị bắt trộm bất thành kể lại.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 25 tháng 11.
Con trai chị đang học lớp 8, mở cửa ra ngoài đi học thì chú chó màu đen của gia đình cũng đi theo ra.
Một lát sau thì chị nghe thấy tiếng người dân hô hoán có trộm.
Chị Hằng chạy ra thì thấy hai nam thanh niên đang trong thong lọng vào cổ chó kéo đi.
Được một đoạn, hai đối tượng bị người dân phát hiện và truy đuổi.
Theo chị Hằng, hai tên trộm đã bị ngã ra đường.
Cùng thời điểm này, xe buýt số 65 đi tới thấy vậy nên đã chèn ép hai tên trộm.
Khiến chúng phải để lại xe và chó để bỏ chạy.
Chị Hằng kể tiếp.
Hai tên này khá hung hãn, múa dao đe dọa nếu ai đuổi theo sẽ chém chết.
Rồi một tên chạy ra chặn đầu xe máy một phụ nữ đi đường.
Rồi kè dao vào cổ nói không đưa xe tao chém, khiến người này hoảng hốt phải giao xe.
Rồi hai tên lăm lăm con mã tấu trên tay chạy thoát thân.
Theo người dân.
Ngay sau khi cướp được chiếc xe tay ga của người phụ nữ đi đường.
Hai tên trộm chạy được khoảng 500 mét thì vứt bỏ chiếc xe này ở lề đường.
Liên quan đến vụ việc, một cán bộ công an xã Xuân Nộn cho biết.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an xã đã nhanh chóng xuống hiện trường.
Đồng thời báo cơ quan công an huyện Đông Anh khoanh vùng truy bắt đối tượng.
Những đối tượng trộm chó vô cùng hung hãn, sẵn sàng chống trả, làm càn khi bị phát hiện.
Vì vậy khuyến cáo người dân không truy bắt.
Khi phát hiện trộm chó cần báo cho cơ quan chức năng.
Một pha trộm chó cực kỳ táo tợn, bất chấp ban ngày, bất chấp chủ nhà.
Bốn tên trộm chó hung hãn tấn công lại chủ nhà khiến người xem vô cùng bất an.
Theo đó, đoạn clip ghi lại bốn thanh niên mặc áo khoác.
Đeo ba lô đi trên hai xe máy chạy trên đường Võ Thị Phải, phường Thới An, quận 12.
Chúng sau đó tấp vào lề đường, lấy súng điện bắn con chó của ông Nguyễn Hữu Đức.
56 tuổi bất tỉnh.
Ngang nhiên bắt trước mặt.
Người chủ, ông Đức chi hô ngăn cản liền bị chúng dọa bắn đánh.
Khi ông lùi lại, một thanh niên xuống bắt con chó nhảy lên xe đồng phạm bỏ đi.
Sự việc diễn ra trong 30 giây được camera an ninh ghi lại.
Ông Đức nói và cho biết đã nuôi con chó được 10 năm.
Tôi không ngờ giữa ban ngày mà chúng manh động như vậy.
Sự việc được ông Đức trình báo công an và đăng video trên mạng để người dân cảnh giác.
Cũng như đa số nạn nhân của các vụ trộm chó trước.
Ông Đức chỉ thông báo cho khu phố và cảnh sát khu vực.
Về mặt tinh thần.
Các nạn nhân rất bức xúc khi tận mắt chứng kiến thú cưng bị bắt.
Thế nhưng nghĩ đến giá trị tài sản bị mất không lớn, họ ngại việc trình báo cơ quan công an.
Phát hiện kẽ hở này, những đối tượng trộm chó ngày càng lộng hành.
Xem đoạn clip, nhiều người rất phẫn nộ khi thấy hình ảnh bốn nam thanh niên đi xe máy.
Dùng súng điện cướp chó trước sự giằng co bất lực của chủ nhân.
Đáng chú ý, sự việc diễn ra giữa ban ngày có nhiều người qua lại.
Một lần nữa xin được khuyến cáo người dân tuyệt đối không truy bắt trộm chó.
Để tránh những điều đáng tiếc xảy ra.
Cứ ngỡ ban ngày các đối tượng trộm chó sẽ rén hơn, nhưng không.
Bằng sự liều lĩnh của mình, bọn chúng vẫn bất chấp khiến người xem chỉ biết ngao ngán.
Hai đối tượng bẻ khóa trộm hai con chó rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Bảo vệ sau đó mới phát hiện sự việc, hốt hoảng đuổi theo nhưng không kịp.
Đoạn video ghi lại hình ảnh hai đối tượng bẻ khóa trộm hai con chó rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Bảo vệ sau đó mới phát hiện sự việc, hốt hoảng đuổi theo nhưng không kịp.
đoạn video ghi lại hình ảnh hai đối tượng bẻ khóa trộm hai con chó rồi nhanh chóng tẩu thoát

vì vậy mà tệ nạn trộm cắp chó mèo trên cả nước vẫn diễn ra với nhiều diễn biến phức tạp
có lẽ việc áp dụng chế tài xử phạt đối với những tên trộm chó đang chưa thực sự mạnh
Việc một lần nữa khuyến cáo người dân hết sức nâng cao cảnh giác, hết sức cẩn thận với đối tượng trộm chó. Chỉ trong vòng khoảng
Phút, hai tên cẩu tặc đã nhanh chóng phá khóa cổng rồi xông vào cắt khóa chuồng chó, dùng trong chích.

trộm mất chú chó khoảng năm tháng tuổi của gia đình

Theo anh Dũng, vào tối hôm trước đó do gia đình anh có việc đột xuất đến.
nhà trên đường sông lu thuộc xã trung an
Nhóm cẩu tặc này gồm 4 tên đi trên hai xe máy. Khi hai tên vào trong trộm chó thì hai đối tượng bên ngoài cảnh giới, nổ máy sẵn để nhanh chóng tẩu thoát.
Tệ nạn trộm chó đang có dấu hiệu phức tạp, thiết nghĩ cần có chế tài mạnh hơn nữa để xử phạt nhằm răn đe để đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Quý vị nghĩ sao về vụ việc trên? Hãy để lại ý kiến ở phía dưới phần bình luận cho chúng tôi.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình tiếp theo.